Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa cho biết, đến nay, qua điều tra đã xác định được đối tượng làm giả quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Nhằm hợp thức hóa nguồn gốc cát mà công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Tây Trường Sơn Quảng Nam đã bán cho công ty cổ phần xây dựng.
Và lắp máy Trung Nam san lấp mặt bằng tại khu đô thị quốc tế mới Đa Phước, thành phố Đà Nẵng.
Theo cơ quan điều tra, bà Ngô Thị Thanh Vân, thủ quỹ công ty cổ phần Kim Toàn, đồng thời là kế toán công ty cổ phần đầu tư.
Và Xây dựng Tây Trường Sơn, Quảng Nam chính là người đã chỉnh sửa, tẩy xóa quyết định cho phép công ty cổ phần Kim Toàn.
Khai thác đá ở huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam thành quyết định cho phép Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Tây Trường Sơn, Quảng Nam.
Khai thác cát ở huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
sau khi làm giả bà vân đã bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu bắt đầu
Đến phòng công chứng số 3 thành phố Đà Nẵng để công chứng.
Được biết, công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Tây Trường Sơn Quảng Nam ký hợp đồng cung cấp cát cho công ty cổ phần xây dựng.
Và lắp máy Trung Nam để thực hiện san lấp mặt bằng công trình khu đô thị quốc tế Đa Phước.
Theo đó, công ty này đã bán cho công ty cổ phần xây dựng và lắp máy Trung Nam hơn 20.000 mét khối cát không có nguồn gốc.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của.